Thưa quý vị, địa hình đường đèo vốn là địa hình nguy hiểm, phức tạp và dễ gây tai nạn.
Đã có không ít vụ tai nạn thương tâm xảy ra không thể dự đoán trước.
Ngay trong ngày hôm qua, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ hình sự Đào Sơn Hải.
Tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Người gây tai nạn trên đèo Bảo Lộc khiến hai người tử vong chiều 30 tháng 4.
Ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Cơ quan này đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Đào Sơn Hải, 41 tuổi.
ngụ tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh để phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Các cơ quan chức năng liên quan làm rõ hành vi điều khiển phương tiện giao thông gây tai nạn nghiêm trọng.
làm hai người chết trên đèo Bảo Lộc.
Như báo Người Lao động thông tin vào khoảng 16 h chiều 30 tháng.
Trên đèo Bảo Lộc xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa 5 phương tiện giao thông đều đang lên đèo.
Gồm một xe con, một xe tải và ba xe máy.
Vụ tai nạn làm hai người tử vong tại chỗ là bà Lê Thị Ca, 35 tuổi, ngụ xã Đắc Rung, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Và bà Đinh Thị Hát, chị dâu của bà Ca, ngụ tại xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Công an thành phố Bảo Lộc và Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố cùng cơ quan chức năng liên quan khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera giám sát hành trình các phương tiện để phục vụ công tác điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Hình ảnh trích xuất camera giám sát hành trình trên xe con 7 chỗ mang biển kiểm soát 61A 57886 do tài xế Đào Sơn Hải điều khiển.
Cho thấy ông Hải điều khiển xe lên đèo Bảo Lộc theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Đến khúc cua tại km 104+600 trên đèo Bảo Lộc, xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc.
Do không làm chủ tốc độ, chiếc xe do tài xế Hải điều khiển tông vào ba xe máy đang lưu thông.
Cùng chiều phía trước.
Vụ va chạm khiến ba xe máy bị xe con 7 chỗ nêu trên lùa vào gầm xe tải đông lạnh do anh Nguyễn Quốc Thắng.
tuổi, ngụ thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều khiển đang lưu thông cùng chiều.
Tại hiện trường, ba xe máy nằm gọn dưới gầm xe tải biến dạng hoàn toàn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, ông Đào Sơn Hải, tài xế điều khiển xe con 7 chỗ.
Là người trực tiếp gây vụ tai nạn nghiêm trọng.
Do đó, Công an thành phố Bảo Lộc ra lệnh tạm giữ hình sự đối với ông Hải để phục vụ điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Đây là bài học đáng giá cho những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là những bác tài thường xuyên lưu thông trên những cung đường đèo nguy hiểm.
Hãy luôn chú ý an toàn để hạn chế tối đa tình huống xấu khi tham gia giao thông.